Tại Yên Bái, vốn tín dụng chính sách xã hội đã đến 100% xã, phường, thị trấn trên toàn tỉnh.
Sau 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 ngày 22 tháng 11 năm 2014 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Với tín dụng chính sách xã hội đã giúp cho hơn 41.660 hộ dân vượt qua ngưỡng nghèo.
Trong giai đoạn 2014-2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Yên Bái đã cho vay được hơn 129 lượt hộ nghèo.
và đối tượng chính sách với doanh số hơn 3.850 tỷ đồng.
Nguồn vốn đã giúp hơn 41.600 hộ vượt qua ngưỡng nghèo, gần 1.600 học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Được vay vốn đi học, hơn 5.400 lao động được tạo việc làm từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Nguồn vốn tín dụng chính sách được xem là một trong những chương trình tín dụng có sức lan tỏa.
Nhận được sự đồng tình hưởng ứng cao của cấp ủy chính quyền địa phương, nhất là các hộ dân.
Nguồn vốn này kịp thời tiếp sức cho các hộ dân thoát nghèo.
Tiếp tục có điều kiện đầu tư trồng trọt, chăn nuôi, phát triển sản xuất và cải thiện đời sống.